Thời gian qua, các hình thái thiên tai như bão, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất diễn biến vô cùng phức tạp.
Với mức độ ngày càng nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Vì vậy, để công tác chủ động phòng ngừa và ứng phó cần triển khai các giải pháp đồng bộ và quyết liệt.
Trong đó có giải pháp được đánh giá cao nhất, đó là ứng dụng khoa học công nghệ.
Thời gian qua, tại nước ta đã có hơn 150 dự án đề tài điều tra, khảo sát, nghiên cứu về lũ quét, sạt lở đất.
Tuy nhiên hiện nay các dự án xây dựng hệ thống quan trắc và cảnh báo lũ quét trên lưu vực sông.
Đa phần chỉ dựa trên hai chỉ tiêu, lượng mưa và mực nước sông.
Nhưng hệ thống này không cảnh báo được lũ quét, bùn đá xảy ra ở phía thượng nguồn của các lưu vực sông.
Trong khi đó, dân cư miền núi thường chịu thiệt hại do lũ quét bùn đá lại ở phía thượng nguồn lưu vực.
Sạt lở đất và lũ ống lũ quét vào cái mùa mưa lũ đó là cái quy luật tự nhiên.
Mà đặc biệt là ở các tỉnh miền núi thì có thể nói là cái hiện tượng này nó có thể nói là xảy ra là gây thiệt hại rất là lớn.
Thế thì ở Lai Châu thì có thể nói là cái vụ vừa rồi thì cũng là một cái đợt mưa lớn mà lịch sử.
Theo người dân sống ở đó nói là năm 60 năm nay thì có cái đợt mưa lớn và cái sạt lở đất, sạt lở núi và cái lũ quét lớn như vậy.
Và cái thiệt hại thì cũng rất là lớn.
Tại hội thảo khoa học giải pháp công nghệ trong phòng chống lũ quét sạt lở đất.
Do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức.
Các đại biểu quốc tế đã chia sẻ những kinh nghiệm của nước mình trong việc áp dụng khoa học công nghệ trong phòng chống thiên tai.
Như giải pháp xử lý sạt lở mái dốc, công nghệ đập ngăn bùn đá giảm nhẹ rủi ro lũ quét, sạt lở đất.
Đài Loan chúng tôi cũng giống như Việt Nam, thường xuyên xảy ra sạt lở đất ở những vùng núi cao, khe suối.
Để khắc phục sạt lở đất, chúng tôi hiện đang áp dụng các giải pháp xử lý sạt lở mái dốc.
Với giải pháp đó, chúng tôi dùng biện pháp xanh hóa trong việc chống sạt lở đất.
Trong đó, chúng tôi sử dụng các biện pháp phức hợp, kết hợp các biện pháp truyền thống và biện pháp mới.
Sử dụng các phương án kỹ thuật đưa những vật liệu mới để chống sạt lở đất ở vùng ven núi, ven đồi, vùng núi cao để giảm thiểu carbon.
Từ đó có thể giảm giá thành cho các công trình.
Loại đập mà từ trước đến giờ ở Việt Nam các bạn vẫn xây là đập kín.
Nó ngăn hoàn toàn không cho bùn, đất đá chảy xuống hạ lưu.
Với loại đập thép chúng tôi đang sử dụng là loại hình mở.
Nó chỉ ngăn lại những loại đất đá to và cây cối trôi chảy ở trên rừng xuống thôi.
Nó sẽ không làm ảnh hưởng đến những ngôi nhà ở phía dưới hạ lưu.
Do đó, loại đập này có thể bảo vệ được nhà ở phía dưới và không làm dòng sông ở phía dưới bị xói mòn vì vẫn làm cho đất đá chảy ra.
Theo dự báo, thời gian tới các hình thái thiên tai sẽ diễn biến ngày càng phức tạp và khó lường.
Do đó, giải pháp về ứng dụng khoa học công nghệ trong dự báo mưa, cảnh báo lũ quét, sạt lở đất xây dựng.
Lắp đặt cảnh báo tại một số điểm có nguy cơ sạt lở đất cao cần được chú trọng, đẩy mạnh thực hiện.